Chào mừng quý vị khán giả đã quay trở lại với kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Chúng tôi sẽ thường xuyên cập nhật những thông tin mới nhất về y tế, sức khỏe và các vấn đề xã hội đang được quan tâm.
Quý vị hãy cùng theo dõi để không bỏ lỡ những thông tin bổ ích.
Không để quý vị chờ đợi lâu hơn nữa, ngay bây giờ xin gửi đến quý vị khán giả thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh ngày 6 tháng 11.
Theo thông tin từ Sở Y tế Hà Nội, tính đến 18 h ngày 6 tháng 11, trên địa bàn thành phố ghi nhận 93 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó cộng đồng 54, khu cách ly 28, khu phong tỏa mười một.
Số ca mắc mới được ghi nhận tại 20 quận huyện là Gia Lâm 23, Thanh Trì 13, Ba Đình 8, Mê Linh 6, Hà Đông 5, Hoàng Mai 5, Đông Anh 4, Nam Từ Liêm 4, Thanh Xuân 4, Phú Xuyên 3.
Cầu Giấy 3, Đống Đa 3, Bắc Từ Liêm 3, Hai Bà Trưng 2, Trương Mỹ 2, Thường Tín 1, Long Biên 1, Mỹ Đức 1, Quốc Oai 1, Hoàn Kiếm 1.
Số ca mắc mới ghi nhận thuộc 12 chùm ca bệnh. 1.
Chùm liên quan ổ dịch chợ Ninh Hiệp Gia Lâm 28.
Chùm liên quan ổ dịch Yên Xá, Tân Triều, Thanh Trì mười bốn.
Chùm F1 của các trường hợp sàng lọc ho sốt mười hai.
Chùm liên quan ổ dịch đường Bưởi Cống Vị Ba Đình, 8.
Chùm sàng lọc ho sốt 8.
Chùm liên quan ổ dịch Bạch Chữ Tiến Thắng Mê Linh 7.
Chùm liên quan các tỉnh có dịch năm.
Chùm liên quan ổ dịch Phú La Hà Đông bốn.
9. Chùm liên quan đến ổ dịch tại Sài Sơn, thị trấn Quốc Oai, huyện Quốc Oai, 3. 10.
Chùm liên quan ổ dịch Lê Đức Thọ, Mỹ Đình, Nam Từ Liêm.
mười một chủng liên quan ổ dịch thủ đình nam từ liêm hai
Chùm liên quan ổ dịch Thủ Lệ Ngọc Khánh Ba Đình 1.
Chùm liên quan các tỉnh có dịch thứ phát 1. Phân bố 54.
Ca cộng đồng theo chùm ca bệnh.
Chùm liên quan ổ dịch chợ Ninh Hiệp Gia Lâm 22.
Chùm liên quan ổ dịch Yên Xá Tân Triều Thanh Trì mười bốn.
Chùm liên quan sàng lọc ho sốt 8.
Chùm ho sốt thứ phát 5. 5.
Chùm liên quan ổ dịch đường Bưởi Cống Vị Ba Đình, 4.
Chùm liên quan ổ dịch Thủ Lệ Ngọc Khánh Ba Đình một.
Phân bố 54 ca cộng đồng theo quận huyện.
Gia Lâm 19, Thanh Trì 12, Hoàng Mai 3, Nam Từ Liêm 3, Thanh Xuân 3, Ba Đình 3, Phú Xuyên 3, Đống Đa 2, Cầu Giấy 2, Bắc Từ Liêm 2, Đông Anh 1, Long Biên 1, Hà Đông 1.
Tính từ ngày 29 tháng 4 đến nay, trên địa bàn thành phố ghi nhận tổng số 4.917 ca dương tính với sars.
Trong đó số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.916 ca, số mắc là đối tượng đã được cách ly là 3.001 ca.
Bản tin Bộ Y tế về tình hình chống dịch COVID-19 tại Việt Nam ngày 6 tháng 11 năm 2021.
Tình hình dịch covid mười chín.
Thông tin các ca nhiễm mới.
Tính từ mười sáu h ngày năm tháng mười một đến mười sáu h ngày sáu tháng mười một.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín ghi nhận 7 491 ca nhiễm mới.
Trong đó có 11 ca nhập cảnh và 7 480 ca ghi nhận trong nước, giảm 7 ca so với ngày trước đó.
Tại 55 tỉnh thành phố, có 3.108 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Đồng Nai một.
bình dương chín trăm hai mươi một
kiên giang bốn trăm bảy mươi năm
Cà Mau ba trăm mười.
Tây Ninh 267.
Bạc Liêu hai trăm sáu mươi.
tiền giang hai trăm hai mươi chín
Bình Thuận 205.
sóc trăng hai trăm linh ba

đồng tháp một trăm tám mươi chín
Hà Giang một trăm bốn mươi.
Hà Nội 116.
Vĩnh Long chín mươi bảy.
Bà Rịa Vũng Tàu chín mươi.
Bến Tre tám mươi.
bốn, Trà Vinh 73.
đắk lắc bảy mươi ba
Phú Thọ bảy mươi một.
Thừa Thiên Huế sáu mươi.
Bắc Ninh 53.
Khánh Hòa 50.
Ninh Thuận 49.
Nghệ An 48.
Bắc Giang 44.
Quảng Ninh 43.
Thanh Hóa ba mươi bảy.
Nam Định 29.
Lâm Đồng 27.
Quảng Nam 27.
Điện Biên hai mươi ba.
đà nẵng hai mươi một
21, Hà Nam mười tám.
Quảng Ngãi mười tám.
Hưng Yên mười sáu.
Hà Tĩnh 16.
Vĩnh Phúc mười sáu.
Quảng Bình 13.
Lạng Sơn mười một.
Bình Định mười một.
Hải Phòng mười.
Hải Dương mười.
Lai Châu bảy.
Thái Bình sáu.
Con Tum ba.
Ninh Bình hai.
Phú Yên một.
Thái Nguyên một.
Hòa bình một.
Yên Bái một.
Tuyên Quang một.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Bạc Liêu giảm hai trăm linh.
Bình Thuận giảm 93.
Đắk Nông giảm 76.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Đồng Nai tăng một trăm ba mươi.
cà mau tăng bảy mươi bảy
77.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua.
349 ca một ngày.
Tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 961.038 ca nhiễm, đứng thứ 38 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 151 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 9.756 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư, từ ngày 27 tháng 4.
2021 đến nay.
Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 956.126.
Trong đó có 836 284 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 7 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong mười bốn ngày qua.
Ninh Bình, Sơn La, Yên Bái, Tuyên Quang, Hòa Bình, Bắc Cạn, Cao Bằng.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
thành phố hồ chí minh bốn trăm ba mươi bảy sáu trăm mười năm
Ba mươi bảy sáu trăm mười năm, Bình Dương hai trăm ba mươi tám.
bảy mươi chín.
Đồng Nai 71 một trăm bảy mươi.
tiền giang mười bảy tám trăm bảy mươi một
Về tình hình điều trị.
Số liệu do Sở Y tế các tỉnh thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý covid mười chín.
Của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế cdc kcb vn.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày một bảy trăm năm mươi bốn
Tổng số ca được điều trị khỏi 839 101.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là ba hai trăm ba mươi năm.
Ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ.
Thở oxy dòng cao hfnc 522.
thở máy không xâm lấn một trăm mười bảy
117, thở máy xâm lấn ba trăm linh.
Số bệnh nhân tử vong.
Từ mười bảy h 30 ngày năm tháng mười một đến mười bảy h 30 ngày sáu tháng mười một.
Ghi nhận 58 ca tử vong.
Tại tp hcm 32.
Bình Dương năm.
Kiên Giang năm.
Đồng Nai bốn.
Bạc Liêu 2.
Cà Mau hai.
Đồng Tháp hai.
bình định một ca nhiễm
Sóc Trăng một.
Lâm Đồng một.
bình thuận một ca nhiễm
long an một ca nhiễm
Và Cần Thơ một.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 63 ca.
Tổng số ca tử vong do covid mười chín tại Việt Nam tính đến nay là 22.470 ca.
Chiếm tỷ lệ 2,4 so với tổng số ca nhiễm.
So với thế giới, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 34 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 133 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
So với châu Á, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 10 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 28 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Về tình hình xét nghiệm.
Trong 24 giờ qua đã thực hiện 122 659 xét nghiệm.
cho hai trăm sáu mươi một bảy trăm tám mươi ca nhiễm

Số lượng xét nghiệm từ 27 tháng 4 năm 2021 đến nay đã thực hiện là 22 859 757 mẫu.
Cho 61 898 223 lượt người.
Về tình hình tiêm chủng.
Trong ngày năm tháng mười một có 2 025 601 liều vaccine phòng covid mười chín được tiêm.
như vậy tổng số liều vaccine đã được tiêm là tám mươi tám bốn trăm linh bốn tám trăm tám mươi ba liều
trong đó tiêm một mũi là sáu mươi hai trăm linh năm liều vaccine phòng covid mười chín được tiêm
Trong đó tiêm một mũi là 60 260 916 liều.
Tiêm mũi hai là 28 143 967 liều.
Những hoạt động của ngành y tế trong ngày.
Bộ Y tế có văn bản yêu cầu Sở Y tế các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Đảm bảo an toàn trong tiêm chủng.
Công văn số 9439 bitgp ngày năm tháng 11 năm 2021.
Bộ Y tế có văn bản gửi Bộ Công an, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Các đơn vị trực thuộc Bộ Y tế, Y tế bộ, ngành.
Về việc hướng dẫn quy trình xác thực thông tin người dân.
trên nền tảng quản lý tiêm chủng covid mười chín
Công văn số 9438 bit cntt ngày năm tháng mười một năm 2021.
Bộ Y tế tham dự hội nghị.
Đối thoại tháo gỡ khó khăn đối với doanh nghiệp trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Trong bối cảnh dịch covid mười chín.
Do Ủy ban nhân dân tp Hà Nội tổ chức.
Bộ Y tế tiếp nhận vật tư.
Trang thiết bị y tế hỗ trợ điều trị COVID-19 của kiều bào Anh, Pháp.
Trong chuyến công tác châu Âu của đoàn đại biểu cấp cao chính phủ Việt Nam.
Thành phố Hồ Chí Minh, ca nhiễm covid mười chín có xu hướng tăng nhẹ.
Tp hcm thiết lập 40 trạm y tế lưu động.
Theo đó, các bệnh viện công lập và bệnh viện tư nhân lập danh sách.
Các bác sĩ, điều dưỡng dự bị tham gia trạm y tế lưu động trước ngày tám tháng mười một.
Sẵn sàng hỗ trợ các quận huyện chăm sóc và quản lý f tại nhà khi được điều động.
Luân phiên bác sĩ, điều dưỡng để công tác tại các bệnh viện giã chiến thành phố.
Đặc biệt là các bệnh viện giã chiến ba tầng.
Củng cố và duy trì đơn vị hoặc khoa covid mười chín để sẵn sàng tiếp nhận f.
Các bệnh viện tầng 3 sẵn sàng tiếp nhận bệnh nhân chuyển lên từ tuyến dưới.
Kính thưa quý vị, các thông tin trên cho thấy.
Hiện nay, tình hình dịch bệnh đang diễn ra vô cùng phức tạp.
Với số ca mắc có xu hướng tăng, các ca nhiễm cộng đồng cũng xuất hiện ngày càng nhiều.
Khiến cho nguy cơ bùng phát dịch là luôn hiện hữu.
Chính vì vậy, thời điểm này, toàn xã hội cần hơn hết sự đồng lòng chống dịch của cả nước.
Đặc biệt, mỗi cá nhân cần luôn chủ động và tự giác.
Thực hiện đầy đủ các khuyến cáo của Bộ Y tế.
Cũng như những quy định phòng chống dịch của chính quyền.
Cùng với đó, quý khán giả cũng đừng quên cập nhật những tin tức mới nhất.
Liên quan đến đời sống, sức khỏe và dịch covid.
trên kênh youtube báo sức khỏe và đời sống
còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại